Tiếp tục thông tin quá trình tìm kiếm 9 thuyền viên tàu cá NA 95899 TS tại vùng biển Hải Phòng.
Hôm nay, lực lượng cứu hộ và các thiết bị chuyên dụng tiếp tục gỡ lưới đánh cá quấn quanh tàu bị nạn.
Chuẩn bị cho việc đưa tàu lên tầng nước nông hơn để thợ lặn vào tàu tìm kiếm người mất tích.
Sáng nay, khu vực hiện trường có 7 phương tiện tham gia tìm kiếm, gồm tàu SIR 411, SIR.
Tàu Tân Cảng 69 với robot và các thiết bị lặn chuyên dụng, tàu 926, 704 của quân chủng Hải quân.
Tàu kiểm ngư 168 và một tàu cá của tỉnh Nghệ An.
Trước đó, như truyền hình Nhân dân đã thông tin, ngày 10 tháng 7, các thiết bị chuyên dụng cho tàu Tân Cảng 69.
Thả xuống biển đã phát hiện tàu cá NA 95899 TS bị lưới bao trùm ở độ sâu khoảng 60 mét.
Và đã tìm thấy đầu dây neo của tàu cá bị chìm.
Lực lượng cứu nạn tại hiện trường đã tiến.
Móc đường dây neo này vào tàu Tân Cảng 69, sẵn sàng thực hiện phương án trục vớt tàu.
Lên độ sâu khoảng 40 mét để thợ lặn có thể tiếp cận.
Trong vài ngày qua, các thiết bị chuyên dụng của tàu Tân Cảng 69 cũng đã tìm kiếm trên diện tích 160.000 m2 đáy biển.
Khu vực tàu 95899 TS chìm nhưng không phát hiện thấy thi thể của người mất tích.